Thưa quý vị, vào sáng nay đoàn công tác của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang.
Tham gia đoàn công tác có Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ.
Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trường đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Giang, các đồng chí trong Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Sau hơn 2 năm triển khai thực hiện nghị quyết đại hội 19 của Đảng bộ tỉnh và nghị quyết đại hội 13 của Đảng.
Tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm của tỉnh Bắc Giang duy trì trong nhóm dẫn đầu cả nước.
Công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, bảo đảm an ninh trật tự được chú trọng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm chúc mừng và đánh giá cao những thành tích.
Kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Đại tướng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bắc Giang bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội.
Chính phủ để phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu đã đề ra trong năm hai nghìn.
qua thảo luận vấn đề liên quan đến nguy cơ cháy nổi tại các khu trung cư đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến
Thẩm tra trình kỳ họp sắp tới. Trong phiên làm việc vào chiều nay, Ủy ban Quốc phòng và An ninh tiến hành thẩm tra báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hiện nghị quyết số 99/2019 QH14 của Quốc hội về tiếp tục hoàn thiện, nâng cao hiệu lực hiệu quả thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy năm 2023. Qua thảo luận vấn đề liên quan đến nguy cơ cháy nổ tại các khu chung cư đã được các đại biểu quan tâm cho ý kiến. Trình bày báo cáo, lãnh đạo Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an cho biết từ ngày 1 tháng 10 năm 2022 đến 30 tháng 9 năm 2023,
Toàn quốc xảy ra 1.938 vụ cháy, làm chết 144 người, bị thương 113 người, thiệt hại tài sản ước tính trên 315 tỷ đồng và 306 ha rừng.
So với năm 2022, tăng 190 vụ cháy, 33 người chết và 34 người bị thương. Địa bàn thành thị xảy ra 59,2% vụ cháy, còn lại là nông thôn.
Cháy tại nhà ở riêng lẻ, nhà ở kết hợp kinh doanh vẫn diễn biến phức tạp.
Ủy ban Quốc phòng An ninh khẳng định năm 2023, Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an, các bộ ngành địa phương tiếp tục đẩy mạnh triển khai nghị quyết số 99.
Tập trung xây dựng kiện toàn lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Chỉ đạo các địa phương xử lý phục các cơ sở không bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy, kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm.
Báo cáo thẩm tra cũng nhấn mạnh, sau sự kiện cháy trung cư mini tại Hà Nội gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Thủ tướng Chính phủ đã khẩn trương chỉ đạo Bộ Công an, Bộ Xây dựng chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương.
Tổ chức tổng ra soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, nhà ở nhiều căn hộ có nguy cơ cháy nổ cao.
Để đánh giá thực trạng và xác định giải pháp khắc phục, hạn chế nguy cơ xảy ra các vụ việc tương tự.
Tại phiên họp, Phó trưởng ban dân nguyện Hoàng Anh Công cho rằng báo cáo nêu nguyên nhân tình hình cháy nổ thời gian vừa qua.
Nhưng hơi mờ nhạt về trách nhiệm của người đứng đầu các cấp chính quyền địa phương trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Trong khi nguy cơ cháy tại các khu trung cư hiện nay là rất đáng lo ngại.
Những cái việc như Khương Hạ ấy, nó là hệ quả tất yếu sẽ xảy ra. Nó chỉ ngày một ngày hai thôi, thời gian nào thôi.
Nhưng vừa rồi chúng tôi đi cái khảo sát, anh Đức làm trưởng đoàn khảo sát ấy, đi nhiều khu chung cư ở Hà Nội.
Chúng tôi thấy rất là đáng lo ngại, hàng mấy chục nghìn người ở trong cái khu đất rất là hẹp, nhà cao tầng.
Bình thường ra là chỉ là buổi sáng đi làm, buổi chiều về thôi, cũng tắt thang máy rồi, cũng có thang thoát hiểm, cũng có đầy đủ ấy.
Nhưng mà tôi nghĩ là chính trong cái thang thoát hiểm đấy lại là nơi coi như là nguy hại nhất.
Người ta dồn nhau vào đấy. Với khối lượng người đông như thế dồn nhau vào đấy.
Thì có khi dẫm đạp nhau khi là cái hậu quả thảm khốc nó sẽ xảy ra.
Cái đấy là cái có thể nhãn tiền nhìn thấy.
Mà chúng ta có biện pháp xử lý không?
Chính quyền có biện pháp gì vấn đề này không?
Có giảm tải dân số được không?
Hay là chúng ta phải có biện pháp gì?
Thì rõ ràng ở đây chúng ta chưa nhìn ra cái biện pháp đấy.
Bây giờ các cái chung cư, nhà ở, nhà trọ ở trong các khu ở Cầu Giấy, ở Thanh Xuân.
Hoặc là ở trong thành phố Hồ Chí Minh những hộp hộp nhỏ nhỏ rất nguy hiểm.
Nhìn thấy nhưng bây giờ bảo là di dân ra là không thể nào có mấy được, nó ảnh hưởng đến an sinh xã hội.
Cho nên là hiện tại giờ chúng tôi cũng đang tìm cách hướng dẫn là gì?
Trước mắt là hướng dẫn cho người ta phải có cái lối thoát nạn thứ hai.
Phải tự trang bị kiến thức để trong cái tình thế như bây giờ.
báo cáo anh như thế
Thế còn nếu mà giải quyết một cách rốt ráo chỗ này thì phải là nhà ở xã hội phải nhiều hơn.
Giá cả nó phải hợp lý để cho người ta thấy tốt hơn, người ta rẻ hơn.
Người ta chuyển lên nhà ở xã hội an toàn hơn thì cái số này nó mới giảm đi được.
Phát biểu kết luận, Trung tướng Nguyễn Minh Đức, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh.
Đề nghị chính phủ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành rà soát, bổ sung, cập nhật thông tin, báo cáo cho phù hợp.
Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh sẽ tổng hợp nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến của các đại biểu tại phiên họp để hoàn thiện báo cáo thẩm tra theo quy định.
Phiên họp toàn thể thứ 9 Ủy ban Quốc phòng An ninh đã bế mạc vào chiều ngày hôm nay.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và lãnh đạo trung tâm thống nhất khẳng định dư địa hợp tác và lĩnh vực khoa học công nghệ, chuyển đổi số của các trung tâm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Ả Rập Xê Út là rất lớn.
Cần tăng cường và nâng cao hợp tác trong thời gian tới để phát triển ngày càng mạnh mẽ, hiệu quả tiềm năng, thế mạnh giữa các bên.
Góp phần quan trọng trong đảm bảo an ninh quốc gia, khu vực và trên thế giới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc mong muốn thời gian tới hai bên sẽ tích cực trao đổi thông tin, kinh nghiệm, triển khai mô hình hoạt động của trung tâm.
Qua đó làm sâu sắc hơn hiệp định về phòng chống tội phạm giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ Vương quốc Ả Rập Xê Út vừa được ký kết.
Lần đầu tiên một cuộc thi tranh biện quốc tế bằng tiếng Anh được tổ chức cho học viên các học viện trường Công an Nhân dân.
Trải qua vòng thi sơ khảo vào chiều ngày hôm nay, 5 đội thi xuất sắc nhất tham dự vòng bán kết và chung kết cuộc thi đã có màn thể hiện ấn tượng.
Với chủ đề Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.
Cuộc thi có 5 nhánh nội dung liên quan đến các lĩnh vực an ninh mạng, an ninh phi truyền thống, chuyển đổi số và đào tạo nhân lực chất lượng cao trong giai đoạn hiện nay.
Tại vòng bán kết và chung kết, 5 đội thi đến từ Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân, Trường Đại học An ninh Nhân dân, Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân và Học viện Quốc tế.
Không chỉ cho thấy những nhận thức, hiểu biết sâu sắc về vai trò, vị trí, trách nhiệm của nguồn nhân lực trẻ công an nhân dân.
Với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong kỷ nguyên cách mạng công nghiệp 4.
Mà còn xuất sắc thể hiện năng lực thực hành, tư duy phản biện bằng tiếng Anh.
Đây là một sân chơi học thuật tiếng Anh bổ ích, gắn việc học tiếng Anh với các môn chuyên ngành.
Tạo động lực đổi mới, sáng tạo trong tổ chức hoạt động dạy và học ngoại ngữ ở các học viện, nhà trường.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Sau hơn 4 tiếng tranh tài sôi nổi, đội thi đến từ Học viện An ninh Nhân dân đã xuất sắc giành giải nhất chung cuộc.
Thưa quý vị, trong suốt chiều dài lịch sử, phụ nữ công an nhân dân nói chung và phụ nữ công an thành phố Đà Nẵng nói riêng.
Đã có nhiều đóng góp quan trọng vào nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Với họ, được trải lòng trong công tác hội và cống hiến hết mình cho nhiệm vụ chuyên môn là sức mạnh tổng hợp.
Giúp cho mỗi chủ tịch, phó chủ tịch hội phụ nữ cơ sở luôn vững tin hơn, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Góp phần không nhỏ xây dựng Hội Phụ nữ Công an thành phố ngày một vững mạnh.
Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, mời quý vị cùng gặp gỡ những người phụ nữ này trong phóng sự sau.
Gắn bó với công tác hội từ rất lâu, Trung tá Nguyễn Thị Thanh Thủy.
Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở khối Cảnh sát Nhân dân Công an thành phố Đà Nẵng được biết đến như người chị cả, luôn đi đầu trong mọi hoạt động.
Với vai trò Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở, Trung tá Thủy luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, gương mẫu.
Trực tiếp tổ chức và thực hiện công tác tuyên truyền phòng chống tội phạm được 80 lượt buổi.
Là thành viên mạng lưới cán bộ tư vấn phòng ngừa và ứng phó bạo lực phụ nữ và trẻ em thành phố.
Trung tá Thủy còn trực tiếp xây dựng mô hình cảm hóa giáo dục thanh thiếu niên hư tại cộng đồng.
Tại phường Bình Hiên có 3 thanh thiếu niên tiến bộ. Cá nhân chị Thủy là đường là cầu nối đối với Hội Liên hiệp Phụ nữ phường đến với lại các chị hội viên phụ nữ khó khăn trên địa bàn phường. Về cái
Thực hiện chương trình Mẹ đỡ đầu cũng như là những phần quà san sẻ yêu thương trong thời gian qua, cũng rất là vui khi là được cảnh sát cũng như là bản thân chị Thủy cũng như là công an Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã luôn hỗ trợ đồng hành cùng địa phương giúp đỡ cho những hội viên phụ nữ khó khăn.
Là một trong 6 gương mặt cán bộ hội phụ nữ cơ sở tiêu biểu của Công an thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Thiếu tá Thái Thị Ngọc Ánh, Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở Công an quận Thanh Khê.
Đã rất năng nổ, hoạt bát trong xây dựng và tạo điều kiện cho các chị em hội viên được tham gia, hưởng ứng công tác hội.
Đưa phong trào phụ nữ công an quận ngày một phát triển.
Với phong trào nuôi heo đất vì người nghèo.
Bản thân Thiếu tá Ánh đã đóng góp và vận động chị em hội viên cùng cán bộ chiến sĩ công an quận.
Hưởng ứng với 211 con heo đất trong 10 năm qua, tổng số tiền là 750 triệu đồng.
Lan tỏa mô hình tiết kiệm này trong cấp ủy, lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ.
Từ đây, những ngôi nhà tình thương được dựng lên, hàng chục trường hợp khó khăn đã được giúp đỡ.
Ngoài sự ủng hộ của Đảng ủy, lãnh đạo công an quận cũng như là cán bộ chiến sĩ công an quận.
Thì bản thân tôi cũng như ban chấp hành cũng luôn nêu gương tinh thần mà tiên phong.
Để mà tham gia cũng không những phong trào nuôi heo đất mà các phong trào khác.
Để thì như vậy mới làm gương cho chị em phụ nữ cũng như là lôi cuốn được cán bộ chiến sĩ.
Toàn công an quận tham gia.
Năm gắn bó với công tác hội, Trung tá Ngô Thị Thanh Tâm.
Chủ tịch Hội Phụ nữ cơ sở phòng hậu cần Công an thành phố.
Tham mưu triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19 trong lực lượng công an thành phố.
Bằng những nỗ lực phấn đấu không ngừng, Trung tá Ngô Thị Thanh Tâm đã tổ chức nâng cao công tác khám chữa bệnh.
Chăm lo an toàn sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ của toàn công an thành phố.
Đưa vào hoạt động bộ phận khám, điều trị cơ xương khớp và phục hồi chức năng.
Tại trụ sở công an thành phố với hơn 600 lượt cán bộ chiến sĩ điều trị.
Tổ chức khám bệnh, phát thuốc cho các hộ chính sách và bà con nghèo trên địa bàn huyện Hòa Vang.
Công an về khám chữa bệnh cho người chính sách và nhân dân, chú thấy rất tuyệt vời.
Bây giờ thí dụ như có cái điều kiện, có cái trường lúc nào phù hợp với tình hình lúc nào thì được sự quan tâm.
Của cái lớp trẻ y bác sĩ của ngành công an hiện nay của thành phố Đà Nẵng.
Thì về giúp cho người chính sách và nhân dân của xã Bắc càng nhiều càng tốt.
Những bông hoa tiêu biểu đại diện cho thủ lĩnh của các hội phụ nữ cơ sở xuất sắc.
Trong toàn lực lượng công an thành phố.
Bên cạnh việc hoàn thành tốt nhiệm vụ chuyên môn, các chị với ngọn lửa đam mê.
Dành cho công tác hội vẫn đang từng ngày kiên trì thổi bùng lên khí thế.
Thi đua sôi nổi trong phong trào phụ nữ của toàn lực lượng.
Dẫu còn nhiều khó khăn, thử thách, nhưng các chị vẫn luôn mạnh mẽ đối diện.
Và vượt qua bằng tinh thần trách nhiệm của người giữ lửa công an nhân dân. Mang.
Đến những giá trị bền vững cho sự phát triển của tương lai.